Vụ việc một sản phụ tử vong vì đốt than sưởi ấm tại tỉnh Kon Tum cách đây vài ngày cho thấy tình trạng người dân dùng than củi hoặc than tổ ong để đốt và sưởi ấm vẫn diễn ra.
Hiện khu vực miền Bắc đang trải qua những ngày mùa đông giá rét, cảnh báo người dân không sưởi ấm bằng những loại nhiên liệu này.
Năm nào cũng vậy, cứ đến mùa lạnh là người ta lại nhìn thấy những hình ảnh này.
Đốt than để sưởi ấm, cả than củi và than tổ ong. Nhẹ thì bị bỏng, nặng thì suy hô hấp, hay đáng tiếc hơn là tử vong vì bị ngạt khí.
Một số sản phụ thì vẫn còn giữ quan niệm sưởi ấm bằng than để đề phòng bệnh tật.
Liên quan đến ngộ độc với oxy carbon do cái mùa lạnh, sưởi ấm, do bà con hiện nay không hiểu, do đó là đặc biệt là phía miền Nam á, thì cái nhiệt độ nó không lạnh lắm.
Nhưng mà hay sử dụng cho các sản phụ sau khi sanh thì cái này rất là nguy cơ.
Nhiều khi trong cái diện tích nhỏ hẹp đó nó không đủ để nó có lượng oxy, mà do đó nên chính cái này nó gây ra ngộ độc cho người bệnh.
Tình trạng bị ngộ độc khí co do sử dụng than sai cách đã được tuyên truyền, cảnh báo từ rất lâu.
Thế nhưng nhiều người dân phần vì chủ quan, phần vì thiếu kiến thức nên đã bị ngạt khí.
Đối với ngộ độc khí CO và khí than.
Các khí cụ, các khí mà nhiên liệu cháy có carbon thì là có thể ảnh hưởng đến hôn mê kéo dài.
Do tổn thương não hoặc rối loạn về mặt trí nhớ, mất trí hoặc là rối loạn về tri giác không tỉnh.
Hoặc là có biểu hiện về tâm thần kinh khác.
Sang năm 2020 thì Hà Nội đã cấm hẳn việc sử dụng bếp than tổ ong.
Tuy nhiên, khu vực miền Bắc vào mùa đông trời khá rét, các loại than củi hay than tổ ong thường có giá khá rẻ.
Nên người dân thường dùng để sửa ấm.
Nhất là bà con sinh sống ở miền núi cao. Chính quyền địa phương cần tuyên truyền phổ biến rộng rãi đến người dân.
Tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.